Sáng nay 31 tháng 5, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội tiếp tục thảo luận về báo cáo kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2020.
những tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Tại phiên thảo luận, nhiều vấn đề của xã hội được các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Như rác thải nhựa, di dân tái định cư, phát triển y tế tuyến cơ sở, xâm hại tình dục trẻ em.
Cũng trong phiên làm việc, một số thành viên chính phủ đã giải trình.
Về những vấn đề đại biểu và cử tri quan tâm.
Trả lời các câu hỏi của đại biểu về vấn đề nông nghiệp, trong đó chủ yếu là chăn nuôi.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho rằng.
Đối với dịch bệnh tả lợn châu Phi, nếu các địa phương, kể cả các địa phương đã không còn dịch.
Không chủ động phòng tránh, việc tái bùng phát sẽ xảy ra.
Về những tiêu cực gian lận có tổ chức trong khâu chấm thi kỳ thi Trung học phổ thông năm 2000.
Tại một số địa phương gây bức xúc dư luận.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho biết có nguyên nhân cả về phía Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và địa phương, đồng thời xin nhận trách nhiệm về những tiêu cực này.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm.
Và luật sở hữu trí tuệ.
Cũng trong phiên họp chiều ngày 31 tháng 5, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Đã tham gia giải trình, làm rõ một số ý kiến của đại biểu Quốc hội nêu.